Công an tỉnh Đắk Lắk vừa điều tra và bắt tạm giam ba anh em ruột rủ nhau đi đánh người gây thương tích.
Cụ thể vào ngày 4 tháng 8 năm 2020, Đinh Xuân Tuẩn xảy ra mâu thuẫn đánh nhau với Nguyễn Thế Vinh và Phan Đức Anh.
Sau khi được người dân căn ngăn, Vinh và anh đi về nhà, Tuẩn chạy về báo hai anh ruột là Đinh Xuân Thành và Đinh Xuân Tuân.
Ba anh em rủ nhau cầm theo cờ lê và tuyếp sắt đuổi theo đánh Vinh và Anh.
Tuẩn đã dùng cơ lê đánh vào đầu và người làm Phan Đức Anh gục xuống đường, thương tích 18%.
Sau khi bắt khẩn cấp Đinh Xuân Tuẩn, Công an tỉnh Đắk Lắk tiếp tục khởi tố bắt tạm giam Đinh Xuân Thành và Đinh Xuân Tuân.
Cũng về hành vi giết người.
Lò Văn Phượng, Lò Văn Ngôn sinh năm 1986, cùng chú tại huyện Mường Ảng, tỉnh Điện Biên, vận chuyển trái phép chất ma túy.
Vừa bị công an thành phố Điện Biên Phủ bắt quả tang, thu giữ hai bánh heroin và 4 viên ma túy tổng hợp.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận đang trên đường vận chuyển số ma túy trên.
Đi bán kiếm lời thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Phượng và Ngôn là hai đối tượng đều đã có tiền án về hành vi mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy.
Khám xét nhà đối tượng Lò Văn Phượng, cơ quan công an tiếp tục phát hiện và thu giữ thêm 78,86 gram heroin, 18.
Hai gam ma túy tổng hợp và 142,38 gam thuốc phiện.
Sau gần một ngày tích cực truy tìm vào tối ngày 6 tháng 4, đội cảnh sát hình sự công an quận Cẩm Lệ.
Thành phố Đà Nẵng đã truy xét và bắt giữ Trần Ứng Mạnh, 43 tuổi.
Trú tại huyện Hòa Vang là thủ phạm gây ra vụ cướp giật tài sản trên địa bàn.
Trước đó nhận được tin báo của chị Nguyễn Thị Bích Huyền trên đường đi làm về bị một đối tượng giật mất chiếc điện thoại di động.
Công an quận Cẩm Lệ phối hợp với công an phường Hòa Thọ Đông đã nhanh chóng lần theo.
Và xác định chính Trần Ứng Mạnh là thủ phạm gây ra vụ cướp.
Mạnh nhanh chóng được mời về trụ sở công an làm việc.
Tại đây Mạnh khai nhận đang đi kiếm việc thì thấy nạn nhân sơ hở nên đã ra tay cướp giật.
Chạy xe dịch vụ trong lúc chờ khách nên rủ nhau đánh bài ăn tiền.
Bốn đối tượng Lê Minh Tiến, Nguyễn Văn Duy, Lê Đồng Hồ và Nguyễn Văn Mẹo cùng chú tại tỉnh Đồng Tháp.
Đã bị công an thành phố Cao Lãnh phát hiện và bắt giữ vì hành vi đánh bạc.
Trước đó vào ngày 5 tháng 4, qua công tác nghiệp vụ, công an thành phố Cao Lãnh đã bắt quả tang bốn đối tượng.
Đang có hành vi đánh bài ăn thua bằng tiền trong xe ô tô mang biển kiểm soát 66 A 13498.
Tại ấp 1 xã Mỹ Tân, thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
Khám xét trong người các đối tượng và tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ số tiền.
Triệu 250 ngàn đồng, 6 điện thoại di động và một xe ô tô.
8 giờ sáng nay tại khu vực thôn Hang Nước, xã Quang Sơn, thành phố Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình.
Công an thành phố Tam Điệp đã phát hiện và bắt quả tang một cơ sở thu gom dầu nhớt đã qua sử dụng.
Nhưng không có giấy phép.
Kiểm tra, tổ công tác phát hiện tại đây có khoảng 20 lít dầu nhất đã qua tái chế.
Và khoảng 18 lít dầu nhất chưa qua tái chế chứa trong các bể chứa bồn nhựa.
Bốn kim loại và tét.
Chủ cơ sở tên là Trần Văn Đức khai nhận thu mua dầu thải tại các cơ sở sửa chữa xe máy.
Ô tô trên địa bàn các tỉnh Hà Nam và Nam Định về chưng cất lấy dầu để bán kiếm lời. Thưa quý vị.
Chiều nay ngày 7 tháng 4 tại trụ sở Chính phủ, Ban chỉ đạo an toàn an ninh mạng quốc gia.
Họp phiên thứ nhất dưới sự chủ trì của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Trưởng ban chỉ đạo. Tham dự cuộc họp có Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, Phó trưởng ban thường trực.
Kết luận cuộc họp, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính cho rằng vấn đề an toàn.
An ninh mạng ngày càng phức tạp, khó kiểm soát, khó dự báo và tác động mọi mặt đời sống.
Xã hội và an ninh quốc gia của tất cả các quốc gia trên thế giới.
Và Việt Nam không phải là ngoại lệ. Trong thời gian qua, Ban chỉ đạo và các lực lượng liên quan.
Đã bám sát nhiệm vụ được giao, bám sát tình hình, triển khai linh hoạt, hiệu quả các nhiệm vụ.
Việt Nam được xếp hạng 25 trong 194 quốc gia, xếp thứ 7 ở khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Và xếp thứ tư trong khu vực Đông Nam Á về an toàn an ninh mạng.
Để công tác an toàn, an ninh mạng đạt hiệu quả hơn, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính yêu cầu.
Các thành viên ban chỉ đạo, trong đó Bộ Công an với vai trò là cơ quan thường trực ban chỉ đạo.
Văn phòng Ban chỉ đạo an toàn an ninh mạng quốc gia, Tiểu ban an toàn an ninh mạng, các bộ, ngành liên quan.
Khẩn trương thực hiện các biện pháp bảo vệ an toàn, an ninh mạng, nhất là khi tình hình chính trị thế giới.
Thời gian tới diễn biến phức tạp, công tác chuyển đổi số của quốc gia đang diễn ra mạnh mẽ.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu tăng cường hơn nữa vai trò của Ban chỉ đạo, Văn phòng Ban chỉ đạo an toàn.
An ninh mạng quốc gia, Tiểu ban an toàn, an ninh mạng thực hiện một số nhiệm vụ cấp bách cần làm ngay.
Để giải quyết các yêu cầu đặt ra trong tình hình hiện nay.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính nhấn mạnh phải tăng cường quản lý nhà nước, hoàn thiện thể chế.
Lãnh đạo, chỉ đạo thống nhất từ trên xuống dưới, hướng dẫn người dân, doanh nghiệp cùng tham gia.
Tăng cường năng lực công nghệ, tài chính, con người để đảm bảo an toàn, an ninh mạng.
Nhằm cụ thể hóa đường lối, chủ trương của Đảng, bảo vệ lợi ích quốc gia, dân tộc, lợi ích của người dân.
Doanh nghiệp và các chủ thể liên quan.
Ngày hôm nay, đoàn công tác.
Của Ủy ban Quốc phòng An ninh của Quốc hội do Thiếu tướng Lê Tấn Tới, Ủy viên Trung ương Đảng.
Chủ nhiệm Ủy ban làm trưởng đoàn đã đến thăm và chúc Tết Hội Đoàn kết Sư sãi yêu nước tỉnh Cà Mau.
Nhân dịp Tết Chôl Chnam Thmây.
Thư ủy quyền của Chủ tịch Quốc hội, Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng An ninh Thiếu tướng Lê Tấn Tới.
Gửi lời chúc mừng tốt đẹp nhất đến toàn thể các vị sư sãi, tăng ni Phật tử.
Cùng bà con đồng bào dân tộc Khmer tại tỉnh Cà Mau đón Tết cổ truyền đoàn kết, an lành và vui tươi.
Thiếu tướng Lê Tấn Tới nhấn mạnh, mặc dù còn gặp nhiều khó khăn do dịch bệnh COVID-19.
Nhưng với sự chỉ đạo kỳ quyết của Đảng, Nhà nước, sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị.
Sự đồng lòng của nhân dân, nước ta đã vượt qua khó khăn, quốc phòng an ninh được đảm bảo.
Ghi nhận và biểu dương những đóng góp của Hội đoàn kết sư sãi yêu nước, của Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Cà Mau.
Thiếu tướng Lê Tấn Tới mong muốn trong thời gian sắp tới, các tăng ni Phật tử, bà con đồng bào dân tộc Khmer.
Phát huy hơn nữa tinh thần đoàn kết, tăng gia sản xuất, góp phần đảm bảo an ninh trật tự của tỉnh nhà.
Nhân chuyến làm việc, Thiếu tướng Lê Tấn Tới và đoàn công tác đã đến thăm và tặng quà gia đình đồng chí Nguyễn Thanh.
Tức Tư Thanh, nguyên giám đốc công an tỉnh Cà Mau, hiện đang sinh sống tại khóm 2, phường 1, thành phố Cà Mau.
Thủ tướng Chính phủ vừa có công điện về chấn chỉnh hoạt động thị trường trái phiếu doanh nghiệp và đấu giá quyền sử dụng đất.
Gửi Bộ trưởng các bộ Công an, Tài chính, Bộ Thông tin và Truyền thông, Tài nguyên và Môi trường, Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Việt Nam.
Và Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương, Chủ tịch Ủy ban Chứng khoán Nhà nước.
Công điện nêu rõ, thị trường trái phiếu doanh nghiệp là kênh huy động vốn chung và dài hạn quan trọng của doanh nghiệp.
Theo đúng chủ trương của chính phủ về phát triển cân bằng giữa thị trường vốn và thị trường tiền tệ tín dụng.
Tuy nhiên, thời gian vừa qua, hoạt động phát hành trái phiếu doanh nghiệp có những vi phạm pháp luật và đấu giá quyền sử dụng đất.
Còn nhiều bất cập và tiềm ẩn nhiều rủi ro.
Ngày 5 tháng 4 năm 2022, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã có quyết định khởi tố vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại tập đoàn Tân Hoàng Minh và các tổ chức đơn vị có liên quan, tiến hành điều tra xác minh một số hành vi.
Có dấu hiệu vi phạm pháp luật liên quan đến phát hành trái phiếu.
Huy động tiền của nhà đầu tư, của các công ty thành viên thuộc công ty trách nhiệm hiệu hạn thương mại dịch vụ khách sạn Tân Hoàng Minh.
Để bảo đảm thị trường trái phiếu doanh nghiệp hoạt động ổn định, lành mạnh, minh bạch, an toàn, phát triển bền vững.
Và hoạt động đấu giá quyền sử dụng đất tuân thủ quy định pháp luật.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Bộ trưởng Bộ Công an chỉ đạo công an các đơn vị địa phương khẩn trương phối hợp với các cơ quan liên quan.
Điều tra xác minh để xử lý nghiêm minh hành vi vi phạm theo đúng quy định của pháp luật, bảo đảm các hoạt động phát hành, đầu tư.
Và sử dụng vốn trái phiếu doanh nghiệp đúng mục đích, hiệu quả, lành mạnh, minh bạch, ổn định, an toàn, góp phần phát triển sản xuất kinh doanh.
Thúc đẩy tăng trưởng kinh tế và ổn định kinh tế vĩ mô.
Bên cạnh đó, tăng cường nắm tình hình, kịp thời phòng ngừa, phát hiện ngăn chặn và xử lý nghiêm các hành vi lợi dụng.
Vi phạm quy định pháp luật trong việc đấu giá quyền sử dụng đất nhằm trục lợi gây nhiễu loạn thị trường.
Thủ tướng cũng chỉ đạo Bộ trưởng Bộ Tài chính, Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Việt Nam chỉ đạo các cơ quan đơn vị chức năng.
Theo dõi, giám sát chặt chẽ diễn biến thị trường tài chính, tiền tệ, các hoạt động phát hành đầu tư, phân phối, giao dịch.
Và sử dụng vốn trái phiếu doanh nghiệp đảm bảo tuân thủ quy định pháp luật hiện hành.
Chủ động ra soát khung khổ pháp luật, xây dựng các kịch bản ứng phó gắn với việc triển khai quyết liệt các giải pháp ổn định.
Phát triển thị trường và ổn định tâm lý nhà đầu tư, đẩy mạnh công tác thông tin tuyên truyền, kịp thời cung cấp các thông tin chính thống.
Về tình hình kinh tế vĩ mô và thị trường vốn, tăng cường công tác kiểm tra, thanh tra, giám sát, công bố thông tin và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.